Tình hình rét đậm rét hại như hiện nay có thể gây ảnh hưởng không tốt tới sức khỏe của các em học sinh.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã gửi văn bản yêu cầu các trường phải bảo đảm sức khỏe cho các em.
Và phòng chống rét để các em yên tâm học tập.
Các trường học cần lưu ý không tổ chức các hoạt động ngoài trời.
Và không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày trời giá rét.
Đặc biệt, các trường có thể chủ động điều chỉnh thời gian học.
Căn cứ theo tình hình thời tiết từng vùng để các em không phải đến trường quá sớm.
Đồng thời các trường phải bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất.
Tránh gió lùa, đủ ánh sáng và giữ ấm cho học sinh.